Với giá trị kinh tế cao, cây bưởi đường đang là cây trồng chủ lực giúp người dân nơi đây phát triển kinh tế.
Thôn Soi Hà, xã Xuân Vân có 92 trên 92 hộ trồng bưởi với 73 hectare.
Nhờ trồng giống bưởi đường này, nhiều năm qua thôn không còn hộ nghèo.
Gia đình ông Trần Thanh Hà, thôn Soi Hà là một trong những hộ trồng nhiều bưởi nhất xã Xuân Vân.
Hiện gia đình ông có 300 gốc bưởi, bình quân mỗi năm cho thu nhập trên 300 triệu đồng. Chưa trồng bưởi.

thôn xoài hà thôn xoài hà là một trong những hộ trồng nhiều bưởi nhất xã xuân vân
Chừng nào bán đảo Crimea vẫn thuộc về Nga. Trong buổi tiếp lãnh đạo ngoại giao Đức Sigmar Gabriel đang ở thăm Mỹ, Phó Tổng thống Mike Pence tái khẳng định các đồng minh NATO phải tiếp tục chia sẻ trách nhiệm một cách công bằng đối với an ninh chung.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí về vai trò trung tâm của NATO trong việc đảm bảo an ninh tại châu Âu và khu vực Bắc Mỹ.
Thông cáo của Nhà Trắng nêu rõ, hai bên nhấn mạnh việc NATO cần điều chỉnh để đối phó với các mối đe dọa mà các nước thành viên đang phải đối mặt như chủ nghĩa cực đoan bạo lực và chủ nghĩa khủng bố.
Phó Tổng thống Pence sẽ có chuyến công du nước ngoài đầu tiên tới Bruxelles, Bỉ, nơi đặt trụ sở của NATO, và sau đó tham dự diễn đàn an ninh tại thành phố Munich của Đức vào cuối tháng này.
Các nhà quan sát tại chỗ đánh giá động thái này nhằm xoa dịu tâm lý lo ngại đối với tương lai của các mối quan hệ hai bờ Đại Tây Dương.
Tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa Cuba và Mỹ đã ghi nhận thêm tín hiệu tích cực khi hãng hàng không American Airlines đã khai trương trụ sở đầu tiên tại thủ đô La Habana của Cuba.
Văn phòng đầu tiên của American Airlines đã chính thức đi vào hoạt động ngay từ những ngày đầu tháng 2 này.
Tháng 6 năm ngoái, Bộ Giao thông Mỹ đã lần đầu tiên trong 50 năm cho phép American Airlines cùng năm hãng hàng không thương mại khác mở các đường bay tới đảo quốc Caribe này.
Trước đó, tháng 11 năm 2016, American Airlines đã thực hiện chuyến bay thương mại đầu tiên tới thủ đô La Havana sau 50 năm.
Tháng 2 năm 2016, Cuba và Mỹ đã ký biên bản ghi nhớ về vấn đề nối lại các chuyến bay thương mại trực tiếp giữa hai nước sau hơn nửa thế kỷ bị gián đoạn do chính sách bao vây cấm vận của Washington.
Washington chống La Habana. Chính phủ Italy và chính phủ đoàn kết Libya đã ký bản ghi nhớ về hợp tác nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp, chống nạn buôn người cũng như tăng cường kiểm soát đường biên giới giữa hai nước.
Thủ tướng Italia Paolo Gentiloni nhấn mạnh thỏa thuận này chỉ là một phần nhỏ trong kế hoạch rộng lớn hơn sẽ được thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU.
Tổ chức ở thủ đô Valletta của Manta ngày hôm nay.
Đồng thời đòi hỏi phải có cam kết của các nước thành viên EU về mặt kinh tế.
Hội nghị thượng đỉnh EU tại Manta dự kiến sẽ tập trung tìm kiếm các biện pháp nhằm giảm bớt số lượng người di cư từ Libya đến châu Âu và mở đường cho các hành động nhân đạo nhằm cứu giúp những người dân nghèo không có cơ hội được cấp giấy phép ở lại châu Âu.
Theo báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc, hiện có khoảng gần 800 triệu người, chiếm 10,7% dân số thế giới, đang phải sống với mức thu nhập dưới ngưỡng nghèo.
Là 1,9 đô la Mỹ một ngày, trong đó có hơn 300 triệu người sống ở các nước phát triển.
Khóa họp lần thứ 55 của Ủy ban Phát triển Xã hội thuộc Hội đồng Kinh tế Xã hội Liên Hợp Quốc.
Khóa họp diễn ra trong bối cảnh tình trạng nghèo đói là vấn đề nhức nhối không chỉ ở các nước nghèo, chậm phát triển, bị ảnh hưởng bởi chiến tranh, xung đột, thiên tai, khủng hoảng kinh tế, mà còn ở nhiều nền kinh tế phát triển.
Ngay cả ở Mỹ, tỷ lệ người nghèo cũng chiếm tới 14,5% dân số.
Thay mặt Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Đại sứ Nguyễn Phương Nga, trưởng phái đoàn đại diện thường trực của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã chia sẻ thông tin về các chính sách và nỗ lực của ASEAN trong việc giảm nghèo, nâng cao đời sống cho người dân.
Đại sứ Nguyễn Phương Nga cũng khẳng định chính phủ Việt Nam hết sức chú trọng giảm nghèo toàn diện và bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.